Vào tối ngày 3 tháng 10, đối tượng Đinh Văn Dành ở thôn Hà Thành, xã Sơn Thành, huyện Sơn Hà, Quảng Ngãi.
Có hành vi sát hại mẹ ruột đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi di lý về trại tạm giam công an tỉnh để tiếp tục điều tra.
Trước đó vào dạng sáng ngày 3 tháng 10, người dân tập thể dục phát hiện bà Đinh Thị Sai nằm bên lề đường quốc lộ 20.
bốn b thuộc thôn Hà Thành, xã Sơn Thành, huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi, đang trong tình trạng hấp hối và chết trên đường đưa đi cấp cứu.
Qua khám nghiệm hiện trường xác định bà Sai bị vết chém trên đầu, tiếp tục xác minh phát hiện con ruột Đinh Văn Dành có những biểu hiện nghi vấn.
Qua đấu tranh cùng những chứng cứ, Giành khai nhận do mâu thuẫn trong lúc say rượu đã dẫn đến cãi nhau nên Giành lấy con dao chém vào đầu mẹ ruột.
Bà Sai bị thương và bỏ đi bộ hơn 1 km rồi tử vong.